Số điện thoại đường dây nóng 115 của trung tâm. Số điện thoại đường dây nóng 115 được coi là một trong những số điện thoại rất cần thiết.
Để nhanh chóng cấp cứu cho người bị nạn, bị bệnh hiểm nghèo trong cộng đồng.
Thế nhưng trong suốt thời gian dài, số điện thoại này thường xuyên bị quấy rối.
Mỗi ngày lên tới hàng trăm cuộc.
Sự việc này mặc dù đã được báo cáo lên các cấp có thẩm quyền.
Nhưng cho đến nay vẫn tồn tại dai dẳng.
Trung tâm cấp cứu 115 Hà Nội.
Theo thống kê, mỗi ngày số điện thoại đường dây nóng 115 tại đây.
Nhận khoảng 600 đến 700 cuộc gọi của người dân trên địa bàn thủ đô.
Thế nhưng đáng ngạc nhiên khi có tới 90% số các cuộc gọi đến.
Lại là điện thoại không phải mang nội dung cấp cứu, thậm chí là quấy rối, tục tĩu.
Trong cả một cái tua trực của chúng tôi trực.

24 tiếng thì có thể là người ta gọi đến tổng hợp.
Thì có thể là đến 600-700 cuộc gọi đấy.
Nhưng mà gọi cấp cứu thì khoảng độ hơn 100.
Còn đâu là toàn những ca như là gọi đến để trêu đùa này.
Rồi là đến để tư vấn tình cảm.
Rồi là gọi nhầm.
Rồi là nói chung là cũng nhiều lắm.
Rồi là gọi đến để tâm sự.
Đại khái là.
Trêu đùa nhiều, trẻ con đợt này nghỉ hè gọi đến liên tục.
Theo lời các nhân viên trực tổng đài tại đây.
Trong số hàng trăm cuộc gọi đến quấy rối mỗi ngày.
Thì nội dung của chúng là hàng trăm thứ lộn xộn.
Từ việc vay tiền, hỏi địa chỉ, tố cáo khiếu nại.
Cho đến cả những cuộc gọi trêu chọc, gạ gẫm và thậm chí là chửi rủa.
Anh ơi, đây là số máy cấp cứu, anh cần cấp cứu thì anh hẵng gọi đến nhá.
Mặc dù số lượng cuộc gọi đến quấy rối là rất lớn.
Thế nhưng với nhiệm vụ của mình.
Các nhân viên trực tổng đài tại đây không thể không nghe máy.
Dù phải nghe bất cứ lời lẽ nào.
Đầu tiên thì chúng tôi cũng vẫn cứ phải nhận thôi.
Cũng nhấc lại máy lên rồi nghe các thứ xong rồi.
Lúc đấy người ta trêu đùa.
Mà còn một cuộc có thể gọi là hàng một ngày.
Có thể rằng đến mấy chục cuộc luôn.
Thì lúc ý thì biết số máy rồi.
Thì cũng nhấc lên nghe xong là để đấy thôi.
Người ta nói thì cứ để người ta nói thôi ạ.
Chưa có biện pháp gì.
Trên thực tế.
số điện thoại đường dây nóng một trăm mười năm
Chỉ có thể điều hướng tới 4 máy điện thoại.
Với số lượng bị gọi đến nhiều.
Thì có thể sẽ xảy ra trường hợp bị treo máy.
Hoặc những cuộc gọi cấp cứu thực sự.
Lại không thể đến được nhân viên điều phối.
Điều này thậm chí đe dọa tính mạng.
Của những người bệnh đang gặp tình huống hiểm nghèo.
Cũng thấy nhiều cái cuộc gọi cấp cứu đến thì người ta không còn.
Kiểu bốn có mấy cái máy hoạt động thôi mà.
Thì người ta cứ gọi đến trêu đùa.
Thì có khi đến ba máy đều là hoạt động trêu đùa kiểu đấy.
Thì cứ dập xuống một cái thì người ta lại gọi lên.
Cứ tắt dập.
Nghĩa là số điện thoại gọi trêu dập xuống một cái.
Người ta lại gọi đến.
Thì các máy cứ hoạt động.
Thế thì cái người gọi cấp cứu.
Thì lại không gọi được.
Thì cũng có người phải gọi vào đường dây nóng.
Và máy bản cố định.
Máy bàn cố định ở dưới này thì có hai máy.
Cái máy đấy thì phải mất tiền.
Thế nên người ta không gọi.
Theo báo cáo, vấn đề này đã tồn tại từ khá lâu.
Và đã được chuyển đến các cơ quan chức năng.
Như nhà cung cấp dịch vụ viễn thông hay cơ quan công an.
Thế nhưng sự việc vẫn chưa được xử lý tận gốc.
Đúng là hiện nay thì cũng có cái hiện tượng đó.
Và hiện nay là một cái vấn đề hết sức là nan giải.
Đối với trung tâm cấp cứu 115.
Thì qua thống kê.
thì một ngày chúng tôi trung bình nhận được khoảng năm trăm linh sáu trăm linh câu gọi
Nhưng mà thực ra thì chỉ có khoảng.
100 cuộc gọi là có bệnh nhân.
Thế thì cái tình trạng này thì nó cũng diễn ra nhiều năm rồi.
Và chúng tôi cũng đã dùng rất nhiều biện pháp.
Trong đó phải kể đến là chúng tôi cũng đã liên hệ.
Với các nhà mạng cung cấp thông tin di động.
Để làm sao cố gắng để định vị và.
Xử lý các số điện thoại cố tình gọi điện đến.
Mà quấy rối trêu đùa tổng đài cấp cứu.
Thế tuy nhiên thì hiện nay chúng ta chưa làm được.
Và gần đây nhất, để tiến lên hơn một bước.
Thì chúng tôi cũng đã.
Có công văn đề nghị cơ quan điều tra công an thành phố Hà Nội.
Phối hợp để xác định chủ nhân.
Của một số các cái số điện thoại.
Mà thường xuyên gọi điện đến quấy rối.
Cái công tác điều hành cấp cứu để mà xử lý.
Thế thì cũng rất hy vọng.
Khi các cơ quan chức năng vào cuộc.
Thì cái hiện tượng này nó sẽ giảm bớt.
Và làm cho cái tổng đài của 115.
Nó không bị quá tải như trước.
Và tạo điều kiện cho người dân người ta có thể gọi cấp cứu được.
Dễ dàng hơn. Với mỗi một giây cấp cứu kịp thời nạn nhân.
Tức là một cơ hội sống được trao thêm cho người bệnh.
Thế nhưng một khi không tiếp cận kịp.
với số điện thoại đường dây nóng một trăm mười năm
Có nghĩa là những bệnh nhân khác.
Đang cần cấp cứu sẽ bị chậm trễ ít nhiều.
Thiết nghĩ các cơ quan chức năng.
Cần có những giải pháp quyết liệt.
Nhằm ngăn chặn hoặc giảm thiểu.
Những cuộc gọi quấy rối như thế này.
Quý vị khán giả thân mến, phóng sự vừa rồi.
Cũng đã khép lại chuyên mục hộp thư truyền hình.
Của truyền hình nhân dân tuần này.
Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại trong chương trình lần sau.